Sáng ngày 26 tháng 3, kỳ họp thứ 9 bất thường Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa 15 đã thông qua các nghị quyết về quyết định chủ trương đầu tư 11 dự án hạ tầng giao thông quan trọng trên địa bàn, với tổng mức đầu tư khoảng hơn 6.000 tỷ đồng.
Theo đó, hàng loạt các cây cầu vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép, kết cấu thép được xây dựng mới, thay thế các bến phà, cầu phao hoặc cầu cũ nhỏ yếu.
Các tuyến đường giao thông quan trọng phục vụ phát triển kinh tế xã hội, kết nối giao thông, chỉnh trang đô thị và mở rộng đô thị sang phía bắc sông Cấm đã được thảo luận và thông qua chủ trương đầu tư xây dựng.
Đây là những dự án công trình được xác định là quan trọng, góp phần tiếp tục hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, hạ tầng đô thị Hải Phòng trong hiện tại và tương lai.
Nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị về xây dựng phát triển thành phố Hải Phòng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Các dự án sẽ được triển khai xây dựng ngay trong năm 2019 và 2020.